Ngày 19 tháng 10, đoàn công tác của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân tỉnh Lạng Sơn.
Về tình hình xuất khẩu nông sản qua các cửa khẩu trên địa bàn, đặc biệt là chỉ đạo việc giải quyết tình trạng.
Ùn ứ nông sản tại cửa khẩu Tân Thanh từ ngày 15 tháng 10 đến nay.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn nhấn mạnh, trước tình hình ùn ứ hàng nông sản.
Lãnh đạo tỉnh Lạng Sơn cùng các lực lượng chức năng tại cửa khẩu Tân Thanh cần chủ động kiểm tra xử lý, phối hợp điều tiết hàng hóa.
Các doanh nghiệp cần phân rõ chủng loại đóng gói hàng hóa, điều kiện vận chuyển, giao nhận để rút ngắn thời gian xuất nhập khẩu.
Các đơn vị trực thuộc Bộ Nông nghiệp phối hợp với tỉnh Lạng Sơn nâng cao hiệu quả xử lý xuất khẩu nông nghiệp.
Về lâu dài, các địa phương cần sản xuất theo quy hoạch, ký kết hợp đồng bao tiêu sản phẩm với doanh nghiệp, thương nhân, hỗ trợ sản xuất nông nghiệp sạch.
Theo các tiêu chuẩn tiên tiến, xây dựng nhãn hiệu, xuất xứ hàng hóa. Tình trạng ùn ứ hàng nông sản tại cửa khẩu Tân Thanh do phía Trung Quốc thay đổi quy trình thủ tục nhập khẩu nông sản.
Dẫn tới lượng xe hàng xuất khẩu trong ngày chỉ đạt 120 đến 150 xe.